Huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa vừa có buổi làm việc lắng nghe ý kiến của các hộ tiểu thương đang kinh doanh tại chợ Tạm Còng, huyện Tĩnh Gia sau vụ hỏa hoạn xảy ra vào sáng ngày 2 tháng 10.
Đại diện các hộ bị thiệt hại đã có kiến nghị và đề xuất liên quan đến việc tìm ra nguyên nhân vụ cháy và chính sách hỗ trợ để các hộ có cơ hội tái sản xuất kinh doanh.
Huyện Tĩnh Gia đã đề nghị các cơ quan chức năng nhanh chóng điều tra nguyên nhân vụ cháy để xử lý theo quy định của pháp luật, tổ chức thống kê thiệt hại để có chính sách hỗ trợ phù hợp.
Chi cục Thuế Tĩnh Gia sẽ sớm rà soát để miễn giảm thuế sau khi các hộ quay lại sản xuất kinh doanh.
Hệ thống ngân hàng trên địa bàn sẽ thực hiện việc khoanh nợ, giãn nợ và cho các hộ bị hỏa hoạn vay bổ sung với lãi suất ưu đãi.
Trường học trên địa bàn huyện thì sẽ thực hiện việc miễn giảm học phí cho con em các gia đình bị thiệt hại.